customer journey trải nghiệm khách hàng từ cái đoạn là làm sao chúng tôi tiếp cận được khách hàng
cho đến đoạn làm hồ sơ kyc đến đoạn thẩm định cho đến đoạn giải ngân và chăm sóc khách hàng
EA has always a pioneer in innovation. Gần gũi hơn và tiến hành những giao dịch phức tạp hơn. Khách hàng hiện nay giao dịch online, offline trên tất cả các kênh, không những là tại công ty, social media, social.

nó chỉ là một cái bề nổi về mặt customer journey
còn về cái phần về sau đó chúng tôi tập trung vào automation
Thứ hai là rủi ro của đơn vị cung cấp thứ ba. Mặc dù ngân hàng không có quyền quản lý trực tiếp, nhưng ngân hàng sẽ phải hoàn toàn chịu trách nhiệm việc pháp lý nếu rủi ro phát sinh. Do

mang giá trị tốt hơn cho khách hàng và theo đó là chúng ta có thể phát triển được kinh doanh

Và đồng thời chúng ta cũng sẽ nhìn thấy rằng là fintech thì họ tập trung vào không phải tất cả các lĩnh vực của một doanh nghiệp. Thế nên là nếu như mà một ngày nào đó chúng ta hy vọng rằng là một cái doanh nghiệp 10.000 người hay là 18.000 người như FPT Credit mà có thể đùng một cái biến thành một cái fintech.
Tôi nghĩ là chuyện đấy là chuyện không tưởng. Quan điểm của ngân hàng Quân đội cũng như các ngân hàng khác mà các quý vị cũng đã nghe về kết hợp, về hợp tác với lại fintech thì dường như nó là một cái xu thế không tránh khỏi. Và quý vị cũng có thể thấy là ở ngoài hành lang chúng tôi có mang đến đây một cái sản phẩm đặc trưng cho cái sự kết hợp giữa ngân hàng và một fintech để mang lại một cái trải nghiệm rất mới cho khách hàng, tức là công dân của Facebook hoàn toàn có thể chat với chúng tôi để thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng.

Các chuyên gia kinh tế tài chính cho rằng.
Việt Nam là nước có dân số trẻ.
Và các giao dịch cơ bản kết nối bằng điện thoại di động.
Theo thống kê của Bank of Asia, thì Việt Nam có trên 50% người dân đã kết nối với mạng xã hội.
Với sự phát triển kinh tế tại Việt Nam theo nhân khẩu học.
Thì Việt Nam đang đi xa hơn cả Indonesia, Thái Lan.
Như vậy, đối với các công ty fintech hay là ngân hàng.
Thì đây là những cơ hội có thể nắm được những yếu tố về mặt nhân khẩu học này.
Và con số này, xu hướng này sẽ còn duy trì trong vài năm tới.
Chúng tôi cho rằng là mọi thứ đều có thể làm được.
Khi chúng tôi tập trung vào sáng tạo.
Thì chúng tôi tập trung vào thái độ là cái gì cũng phải làm được.
Tiếp theo là mối quan hệ công việc trong nhóm.
Để làm được những điều mà biến giấc mơ thành hiện thực.
Thì đây là một trong những yếu tố đảm bảo sự thành công.
Đầu tiên là phải hợp tác.
Chúng tôi không chỉ làm việc cùng nhau.
Mà chúng tôi phải hiểu được những nhu cầu của khách hàng.
Cũng như là nhu cầu của các đối tác khác.
Và kết nối được các lợi ích của các bên với nhau.
Và lúc đó chúng ta sẽ cùng nhau đạt được điều tốt nhất cho khách hàng.
Và cho ngân hàng.
Thứ hai là kết nối các ý tưởng.
Nhiệm vụ của chúng tôi không phải là chỉ dẫn cho người ta.
Mà chúng tôi với một cách hết sức sáng tạo.
Là chỉnh sửa những ý tưởng và công nghệ để giải quyết các vấn đề.
Và chúng tôi luôn cởi mở với những ý tưởng mới.
Thứ ba là sự quan sát.
Chúng tôi rất muốn quan sát để học hỏi.
Và chúng tôi cũng có những ý tưởng rất là tốt.
Để có thể sử dụng cho tương lai.
Bởi vì chúng ta không thể biết được câu trả lời tiếp theo.
Khi nào sẽ có?
Hàng tuần chúng tôi cũng nhận được rất nhiều điện thoại.
Hỏi rằng là có nên tới Việt Nam hay không.
Có nên mở ngân hàng kỹ thuật số tại Việt Nam hay không?
Bởi vì chúng ta không cần phải có ngay lập tức 50 chi nhánh nữa.
Mà chúng ta có thể kết nối chỉ cần hai chi nhánh.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Là hai chi nhánh mà thôi.
Không cần phải có tới 50 giấy phép mở chi nhánh.
Đây là một điều rất thú vị.
Tôi tin rằng có khoảng 12 hệ sinh thái.
Và nó liên quan đến hoạt động.

Tới việc nâng cao chất lượng của cuộc sống.
Hay công việc hàng ngày.
Đây là hệ sinh thái khổng lồ.
Từ đi du lịch cho tới sửa nhà, mua nhà, giáo dục.
Tại Việt Nam, chưa đến 100 triệu dân.
Nhưng có đến 125 triệu chiếc điện thoại.
Trong số đó có kết nối mạng xã hội.
Và sử dụng ứng dụng.
Bởi vậy, theo các chuyên gia, đây là mảnh đất màu mỡ.
Cho công nghệ tài chính.
Tuy nhiên, hạ tầng quốc gia, hệ thống pháp lý.
Và hệ sinh thái fintech là ba trụ cột.
Cần củng cố để thúc đẩy fintech.
Phát triển mạnh trong thời gian tới.
Để thúc đẩy công nghệ tài chính.
Cần cân bằng vấn đề sáng tạo và bảo mật.
Trong hoạt động giữa ngân hàng và fintech.
Sự kết hợp này là xu hướng tất yếu.
Và trong bức tranh ngày càng phức tạp.
Của lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Mỗi bên đều cần nhau để tạo ra.
Sản phẩm dịch vụ đột phá.
Theo kịp xu hướng và bắt kịp nhu cầu.
Ngày càng thay đổi của khách hàng.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay.
Xin được tạm dừng tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng kinh tế và dự báo.
Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin bổ ích và lý thú.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email kinh tế và dự báo.
A gmail com.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba